Chào mừng quý vị thính giả đã quay trở lại với kênh podcast của báo Sức khỏe và Đời sống. Lại là mình Thùy Dung đây.
Thêm một tuần nữa trôi qua và chúng ta đã đi được một nửa chặng đường của 2024 rồi, nhanh thật đấy.
Mọi người đã thực hiện được những dự định gì chưa? Mình thì vẫn vật lộn với việc chữa lành bản thân đây.
Mình vừa nhận ra một phương pháp chữa lành cực kỳ hiệu quả cả thân và tâm luôn. Mọi người biết là gì không?
Đó là chơi thể thao đấy. Bởi vì thời gian vừa rồi mình có gặp một số vấn đề không được như ý trong cuộc sống nên là hơi khép mình lại một chút.
Nhưng mà như thế lại khiến mình càng buồn và suy nghĩ nhiều hơn, tách biệt dần với những người xung quanh.
Cảm giác như trong cơ thể không còn một xíu năng lượng nào.
Và nghe theo lời khuyên của một người em chơi cùng thì mình đã thử tìm những câu lạc bộ hoặc hội nhóm về các môn thể thao trong khu và đăng ký tham gia chúng.
Sau khi suy nghĩ và chọn lựa thì mình đã chọn chơi cầu lông vì từ bé đã hay luyện vợt với mấy đứa nhóc.
Cùng xóm rồi. Ban đầu thì việc phải đối mặt với những người xa lạ khiến mình hơi ngại và hồi hộp.
Nhưng mà các bạn biết không, nó chữa lành hiệu quả đến không ngờ.
Thể thao không chỉ là việc đốt cháy calo hoặc là tăng cường cơ bắp.
Nó còn là một phương pháp chữa lành hiệu quả mà có thể giúp chúng ta vượt qua nhiều loại bệnh tật và khắc phục các vấn đề về tinh thần.
Đặc biệt là còn giúp mình kết thêm được rất nhiều bạn mới, thậm chí là những hàng xóm xung quanh mình nữa.
Những giây phút tham gia đều giúp mình xả stress hết mình và cảm nhận niềm vui đã lâu chưa có.
Nên các bạn à, hãy tham gia một bộ môn thể thao đi, nó thực sự cần thiết đấy.
Vậy thì mọi người có biết thể thao có những lợi ích bất ngờ nào có thể giúp chúng ta chữa lành không?
Thứ nhất, việc tập luyện thể thao giúp gia tăng dòng máu lên não này.
Nhờ đó, não được cung cấp đầy đủ oxy, kết quả là tăng khả năng tập trung cao hơn, giúp cải thiện trí nhớ và khả năng học tập.
Khi luyện tập sẽ gia tăng lưu lượng máu đến não. Về lâu dài, điều này giúp cải thiện khả năng bật tắt vài gen.
Những tế bào thần kinh mới kích thích trung tâm trí nhớ ở vùng hải mã, giúp chống lại các bệnh thoái hóa thần kinh như Alzheimer hay Parkinson.
Nếu luyện tập hàng ngày có thể tránh các thoái hóa liên quan đến tuổi tác hoặc là chảy máu não.
Các bài tập kích thích các cơ là liệu pháp tuyệt vời cho những người mắc chứng lo âu.
Trong quá trình luyện tập thì cơ thể sẽ giải phóng ra serotonin và dopamine, có tác dụng làm dịu những căng thẳng và lo âu.
Các hoạt động thể chất làm tăng sự dẫn truyền thần kinh.
Điều này sẽ giải thích tại sao các nhà vật lý trị liệu khuyên nên có những hoạt động thể chất trong quá trình điều trị bệnh trầm cảm do làm tăng các hormone hạnh phúc, đó là endorphin và serotonin.
Mệt mỏi nơi công sở thường xảy ra khi lượng máu lên não không đủ. Những luyện tập, vận động nhẹ nhàng sẽ giúp tăng lượng máu và oxy lên não.
Luyện tập yoga này, những bài tập tim mạch sẽ đem lại những cải thiện đáng kể ở những phụ nữ giảm ham muốn tình dục. Đối với nam giới sẽ giúp cải thiện sự cương dương.
Những hoạt động thể chất đều đặn.
Thường xuyên giúp tăng cường và kích thích một vùng của não, được gọi là con đường trán thể vân.
Khi vùng này được kích thích thì sẽ tăng thêm sự tự tin của chính bản thân mình.
Ngoài ra, chơi thể thao cũng giúp chúng ta hòa nhập hơn với cộng đồng.
Việc cải thiện sự tự tin sẽ là một trong những lợi ích tuyệt vời của hoạt động thể chất.
Trong cuộc sống với những áp lực công việc, bạn có thể giải stress bằng những hoạt động thể thao khoảng 30 phút một ngày.
Những hoạt động thể chất này sẽ giúp cơ thể ứng phó với các stress thông qua sự tăng norepinephrine trong não.
Ngoài ra còn giảm nồng độ cortisol, một hormone chịu trách nhiệm trong vấn đề này.
Luyện tập thể thao cũng có thể giúp bạn tạm quên đi những ưu phiền trong cuộc sống.
Thói quen luyện tập thể thao có thể giúp chúng ta trẻ hóa não bộ, giúp điều chỉnh một số chức năng của não.
Ngoài ra còn giúp não bộ, các chất dẫn truyền thần kinh và các sợi cơ được duy trì trong trạng thái trẻ hóa về mặt sinh học.
Luyện tập hàng ngày không chỉ đốt cháy calo mà còn giúp bạn có một tinh thần minh mẫn.
Tuy nhiên, có rất nhiều người nói với mình là họ quá bận.
Để dành thời gian chơi một môn thể thao, dù biết rõ rằng việc rèn luyện thể chất mang lại rất là nhiều lợi ích.
Nhưng vẫn có nhiều người gặp khó khăn trong việc duy trì thói quen tập thể thao đều đặn.
Nguyên nhân của vấn đề này có thể đa dạng, từ yếu tố tâm lý đến vấn đề vật lý, và cần phải được hiểu rõ để tìm ra các giải pháp phù hợp.
Một trong những nguyên nhân quan trọng nhất của vấn đề lười biếng khi tập thể thao là sự thiếu động lực.
Đối với nhiều người, việc tập thể thao không phải lúc nào cũng là một trải nghiệm thú vị.
Nó có thể là một công việc mệt mỏi và đầy cản trở.
Khi không có đủ động lực.
Người ta dễ dàng rơi vào trạng thái lười biếng và lơ đi việc tập thể thao.
Điều này đặc biệt đúng khi mục tiêu tập thể thao không được đặt ra một cách rõ ràng và cụ thể.
Vì vậy, hãy đặt ra cho mình những mục tiêu chơi thể thao.
Ví dụ như là chúng ta muốn một thân hình đẹp để trở thành một KOL.
Muốn giảm cân và truyền cảm hứng cho mọi người.
Hay là trở nên mạnh mẽ hơn để làm được nhiều thứ hơn trong công việc và cuộc sống.
Một nguyên nhân khác của vấn đề lười biếng khi tập luyện thể thao là sự thiếu kiên nhẫn và kiên trì.
Rất nhiều người mong đợi thấy kết quả ngay sau vài buổi tập.
Tuy nhiên thì thực tế, quá trình tập luyện cần thời gian và nỗ lực để đạt được.
Khi không nhận thấy được sự tiến triển nhanh chóng.
Nhiều người dễ bỏ cuộc và chấp nhận trở về với lối sống ít hoạt động hơn.
Vậy nên khi đã quyết định thực hiện.
Hãy cố gắng làm nó đến cùng để tận hưởng thành quả một cách ngọt ngào nhất.
Ngoài ra, môi trường xung quanh cũng.
Đóng vai trò quan trọng trong việc ảnh hưởng đến thói quen tập thể thao của mỗi người.
Môi trường thiếu sự khích lệ và hỗ trợ có thể làm giảm động lực của người tập thể thao.
Ngược lại, khi được kích thích và hỗ trợ từ bạn bè này, gia đình hoặc là cộng đồng.
Thì người tập thể thao sẽ cảm thấy được động viên hơn và dễ dàng duy trì thói quen luyện tập.
Đó chính là nguyên nhân những câu lạc bộ này hay là hội nhóm thể thao ra đời.
Mọi người hãy thử tham gia nhé.
Ngoài ra, việc lựa chọn các hoạt động thể thao mà mình thực sự yêu thích.
Cũng là một cách hiệu quả để vượt qua vấn đề lười biếng.
Khi tham gia vào các hoạt động mà mình đam mê.
Người tập thể thao sẽ tìm thấy niềm vui và hứng thú tự nhiên.
Từ đó dễ dàng duy trì thói quen tập luyện.
Trong tất cả, vấn đề lười biếng khi tập thể thao không phải là không thể vượt qua.
Bằng cách hiểu rõ nguyên nhân này và áp dụng các biện pháp phù hợp.
Thì mình tin là mọi người có thể vượt qua trở ngại này.
Và tận hưởng những lợi ích to lớn mà thể thao mang lại cho sức khỏe và tinh thần.
Bất kể bạn là người mới bắt đầu hay là vận động viên chuyên nghiệp.
Hãy để thể thao trở thành một phần không thể thiếu trong cuộc sống.
Hãy bắt đầu ngay hôm nay và trải nghiệm sức mạnh chữa lành của thể thao.
Thể thao rất quan trọng, chẳng vậy mà khi Cách mạng tháng 8 thành công.
Nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa được khai sinh cùng bao khó khăn.
Chủ tịch Hồ Chí Minh vẫn đề cao vấn đề sức khỏe của nhân dân.
Và ngày 31 tháng 1 năm 1946.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ký sắc lệnh số 14.
Thành lập Nha Thể dục Trung ương thuộc Bộ Thanh niên.
Tiền thân của ngành thể dục thể thao ngày nay.
Để tăng cường và mở rộng các hoạt động của thể dục thể thao.
Và trực tiếp chỉ đạo công tác giáo dục thể chất cho thế hệ trẻ.
Chủ tịch Hồ Chí Minh ký tiếp sắc lệnh số 38 ngày 27 tháng 3 năm 19.
Thành lập Nha Thanh niên và Thể dục thuộc Bộ Quốc gia Giáo dục.
Ngành thể dục thể thao mới là cơ quan tham mưu của chính phủ cách mạng.
Do Hồ Chủ tịch đứng đầu.
Đây là cơ quan quản lý, điều hành công tác thể dục thể thao trong phạm vi cả nước.
Ngành thể dục thể thao mới là cơ quan đặc trách công tác thể dục thể thao.
Vì lợi ích của nhân dân và đất nước.
Điều đó chưa từng có trong lịch sử dân tộc Việt Nam từ trước Cách mạng tháng 8.
Tư tưởng Hồ Chí Minh đã chỉ hướng cho sự hình thành và phát triển của nền giáo dục thể thao mới.
Và Chủ tịch Hồ Chí Minh đã viết lời kêu gọi toàn dân tập thể dục vào cuối tháng 3 năm 1946.
Giữ gìn dân chủ, xây dựng nước nhà, gây đời sống mới, việc gì cũng cần có sức khỏe mới thành công.
Mỗi một người dân yếu ớt, tức là làm cho cả nước yếu ớt một phần.
Mỗi một người dân khỏe mạnh, tức là góp phần cho cả nước mạnh khỏe.
Vậy nên tập luyện thể dục, bồi bổ sức khỏe, tức là góp phần cho cả nước mạnh khỏe.
Vậy nên, tập luyện thể dục, bồi bổ sức khỏe là bổn phận của mỗi một người dân yêu nước.
Việc đó không tốn kém, khó khăn gì.
Gái trai, già trẻ, ai cũng nên làm.
Và ai cũng làm được.
Mỗi người lúc ngủ dậy, tập ít phút thể dục, ngày nào cũng tập.
Thì khí huyết lưu thông, tinh thần đầy đủ, như vậy là sức khỏe.
Dân cường thì nước thịnh, tôi mong đồng bào ai cũng gắng tập thể dục, tự tôi ngày nào cũng tập.
Lời kêu gọi toàn dân tập thể dục của Bác Hồ đã mở đầu cho sự phát triển mạnh mẽ.
Của những phong trào thể dục thể thao ở khắp cả nước.
Với mục tiêu khỏe vì nước cũng như nền thể thao nước nhà từ đó cho đến nay.
Vậy thì cần phải tập luyện như thế nào?
Để có lợi cho sức khỏe. Tập thể dục dù ít thì vẫn tốt hơn so với việc là mình không tập.
Hãy bắt đầu với một hoạt động có thể làm chúng ta thoải mái.
Nên biết cách đo nhịp tim của chính mình và tính toán nhịp tim mục tiêu.
Khoảng 80% nhịp tim tối đa của mình.
Thì khi mà chúng ta quen hơn với việc tập thể dục.
thì nên giữ nhịp tim vào khoảng 60% đến 85% nhịp tim tối đa của mình nhé.
Mọi người có thể kiểm tra nhịp tim bằng cách đặt nhẹ hai ngón tay vào một bên cổ.
Ở khoảng giữa tai và cằm và đếm nhịp đập trong 10 giây.
Sau đó nhân cho 6 để có được nhịp tim trong vòng 1 phút.
Ví dụ, nếu bạn đang ngồi yên và đếm 12 nhịp trong 10 giây.
Thì nhân 12 nhân 6 nghĩa là nhịp tim của bạn sẽ là 72 nhịp mỗi phút.
Để tính được nhịp mục tiêu thì trước hết,
Cần tính nhịp tối đa bằng cách lấy 220 trừ đi số tuổi của bạn, tuổi tính theo năm.
Sau đó, để tính nhịp tim mục tiêu hay nhịp tim nên duy trì trong quá trình tập thể dục.
Thì lấy nhịp tim tối đa nhân với 0,60 hoặc 0,8.
Ví dụ, nếu bạn 40 tuổi, lấy 220 trừ đi 40, tương đương với nhịp tim tối đa là 180.
Sau đó, nhân số này với 0,60 hoặc là 0,8.
Vậy nhịp tim nên duy trì trong quá trình tập thể dục sẽ là từ 108 đến 150.
Khi mới bắt đầu tập thì chúng ta có thể sử dụng số nhịp tim thấp.
một trăm tám mươi x sáu mươi bằng một trăm linh tám
Sau đó, khi đã quen hơn thì chúng ta có thể sử dụng số nhịp tim cao 180 x.
0,85 bằng 153 nhịp.
Hy vọng rằng những chia sẻ vừa rồi của mình sẽ giúp mọi người có động lực để tập thể dục hơn.
Và cảm ơn mọi người đã lắng nghe podcast ngày hôm nay.
Hẹn gặp lại trong những số podcast tiếp theo nhé.
Hãy để lại ý kiến và đừng quên chia sẻ podcast này với gia đình này, bạn bè.
Còn bây giờ hãy uống thật nhiều nước và ngủ sớm thôi nào.